Tính từ 17 giờ hôm qua đến 17 giờ hôm nay ngày 1 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 6.957 ca nhiễm mới, trong đó 16 ca nhập cảnh và 6.941 ca ghi nhận trong nước, giảm.
996 ca so với ngày trước đó tại 37 tỉnh thành phố, trong đó bao gồm 3.897 ca trong cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là thành phố Hồ Chí Minh giảm 702 ca.
Bình Dương giảm 316 ca, An Giang giảm 56 ca. Và trong ngày, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh là 27.250 ca.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hỗ trợ Bệnh viện Việt Đức xây dựng kế hoạch chi tiết phòng chống dịch.
Và tổ chức khám, chữa bệnh, ngăn chặn, khống chế, không để nguồn lây lan ra cộng đồng.
Chỉ đạo ngành y tế thành phố Hà Nội, CDC tiếp tục thông báo tìm người bệnh và người nhà từng đến khám và điều trị.
tại bệnh viện việt đức từ ngày mười năm cho đến ngày ba mươi tháng chín

Những người này cần liên hệ với trạm y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được hỗ trợ kịp thời.
Trong tối ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cũng đã thông báo thành phố ghi nhận một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Có địa chỉ tại quận Hoàn Kiếm, là người nhà chăm sóc bệnh nhân trong bệnh viện Việt Đức.